Hàng loạt cán bộ liên quan đến vụ lợn bị tiêm thuốc an thần trước khi giết mổ tại cơ sở giết mổ Xuyên Á, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn thành phố kỷ luật.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hcm đã thành lập hội đồng kỷ luật đối với lãnh đạo Tri cục Chăn nuôi thú y.
Kết quả, xử lý cảnh cáo đối với tri cục trưởng và điều chuyển về làm phó tri cục trưởng Tri cục Thủy sản.
Đồng thời, giáng chức quyền trưởng trạm chăn nuôi thú y huyện Củ Chi, cách chức phó trưởng trạm chăn nuôi thú y huyện Củ Chi và điều động bố trí công tác khác.
Ngoài ra, cảnh cáo 16 viên chức trực tiếp thực hiện công tác kiểm soát giết mổ tại cơ sở giết mổ có trong ca trực.
Khiển trách ba viên chức trực tiếp thực hiện công tác kiểm soát giết mổ nhưng nghỉ ca trực.